Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư vào Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến cuối năm 2018, đã có 101 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Với 8.112 dự án đầu tư, tổng vốn đầu tư kể cả cấp mới và tăng vốn là 44,94 tỷ đô la Mỹ.
Riêng trong năm 2018, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 7,07 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 7% so với năm 2017, chiếm 22% tổng FDI của cả nước.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giới thiệu và mời gọi đầu tư 210 dự án.
Với tổng vốn đầu tư hơn 53,8 tỷ đô la Mỹ, gồm các lĩnh vực hạ tầng giao thông, cơ sở hạ tầng.
Nông nghiệp, thương mại dịch vụ, chỉnh trang đô thị, giáo dục, y tế, văn hóa thể thao, du lịch giải trí.
Phát biểu tại hội nghị.
Các nhà đầu tư bày tỏ mong muốn được tham gia đầu tư vào nhiều lĩnh vực kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và hy vọng chính quyền thành phố cải cách hơn nữa trong thủ tục hành chính.
Minh bạch hóa chính sách, giải quyết những bất cập nảy sinh từ sự phát triển chưa bền vững.
Như hạ tầng giao thông, ngập nước, nhà ở xã hội để các nhà đầu tư hoạt động hiệu quả hơn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và lãnh đạo các sở ngành cũng đưa ra nhiều giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Các nhà đầu tư đang vướng mắc trong quá trình tham gia các dự án đầu tư.
Chấn chỉnh quy trình nội bộ về thu hút đầu tư, nâng cao vai trò và hoạt động của tổ công tác đầu tư của thành phố.